Quý vị, tội phạm dùng dao gây án đang có xu hướng gia tăng, trong đó có đến 58% tổng số vụ việc và 54% tổng số đối tượng sử dụng các loại dao và phương tiện tương tự dao để gây án. Đây là báo cáo của lãnh đạo Bộ Công an trong phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội vào ngày 18 tháng 12 vừa qua. Để có cái nhìn rõ nét hơn về vấn đề này thì xin mời quý vị hãy cùng chúng
Có tính chất nghiêm trọng xảy ra trong thời gian qua. Vào ngày 5 tháng 12 năm 2023, trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh, đối tượng Huỳnh Ngọc Thiện, sinh năm 2004, đã gây ra trọng án khiến hai nữ sinh tử vong, gây rúng động dư luận.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận do mâu thuẫn tình cảm nên đã mua dao mang đến điểm hẹn với mục đích giết bạn gái rồi.
Tại Đà Nẵng, với hành vi cướp ngân hàng, dùng dao đâm vào lưng khiến bảo vệ chi nhánh BIDV Sông Hàn, phòng giao dịch quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng tử vong.
Hai đối tượng Nguyễn Mạnh Cường và Trần Văn Chí đã phải trả giá đắt cho hành vi của mình.
Cụ thể, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt các bị cáo phạm tội giết người, cướp tài sản, mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt, Hương lĩnh án tử hình, Trí.
Theo số liệu của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, chỉ trong 5 năm trở lại đây, trên địa bàn cả nước đã xảy ra tới 5.400 vụ vi phạm pháp luật.
Gây rối trật tự công cộng, giết người mà trong đó đối tượng sử dụng dao để gây án.
Từ đâu, từ bao giờ và nguyên nhân nào đã khiến cho một dụng cụ phổ biến như dao trở thành công cụ gây án?
Theo thống kê của Bộ Công an như vậy.
Thì rõ ràng là.
Các đối tượng thực hiện hành vi xâm phạm đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Gây rối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ thì sử dụng khá là nhiều vũ khí thô sơ.
Cái này nó xuất phát từ nhiều yếu tố, trong đó có vấn đề đầu tiên xác định là do ý thức coi thường pháp luật của các đối tượng này.
Thứ hai nữa là vấn đề về trình độ nhận thức của các đối tượng.
Thứ ba nữa là về cái khả năng kiểm soát cảm xúc của các đối tượng, yếu tố tâm lý các đối tượng.
Thứ tư nữa là liên quan đến những cái thứ đó thì nó tồn tại khá là phổ biến trong xã hội.
Gia đình nào thì cũng sử dụng dao, các loại dao, dao thái, dao chặt, rồi là thậm chí là dao nhọn, dao chọc tiết lợn.
Rồi dao nhọn gọt hoa quả, những loại dao khá phổ biến trong đời sống xã hội thường ngày.
Rồi là ở các cái vùng cao thì sử dụng khá nhiều là dao quắm, dao đi rừng, phát cây, phát lương.
Và hiện nay thì chúng ta còn nhập khẩu rất nhiều các loại dao.
Từ các nước châu Âu rồi là Nhật Bản, các loại dao rất là sắc bén, nó không khác gì dao găm cả.
Và rõ ràng là từ cái nguồn cung, từ cái việc sử dụng dồi dào như vậy, khi có mâu thuẫn xung đột xảy ra.
Thì dẫn đến câu chuyện là rất nhiều đối tượng đã sử dụng những hung khí nguy hiểm như vậy.
Quả thật, nếu xét về tính phổ biến và thông dụng thì có lẽ dao là một trong những công cụ đứng đầu.
Bởi lẽ nó luôn có sẵn trong cuộc sống hàng ngày.
Qua khảo sát.
Tại các làng nghề, cơ sở sản xuất kinh doanh cho thấy.
Hiện trên cả nước có khoảng trên 2.500 mẫu dao khác nhau.
Trong đó có khoảng 300 loại dao có tính sát thương cao như dao bầu, dao phay, dao quắm.
Các loại dao nhập khẩu có nguồn gốc nước ngoài như dao Nhật, dao Thái Lan.
Do vậy, khi đối tượng thực hiện hành vi với ý thức chủ quan, động cơ, mục đích trái pháp luật.
Sẽ dễ dàng mua hoặc tự chế các loại dao có tính sát thương cao để sử dụng.
Gây nguy hại đến tính mạng, sức khỏe con người.
Gây mất an ninh trật tự.
Có thể thấy rằng thì dao là cái vật dụng sinh hoạt rất là thiết yếu đối với mỗi gia đình.
Và phục vụ cho cái sinh hoạt của gia đình cũng như là trong sản xuất cũng như là kinh doanh.
Do vậy thì nếu như được sử dụng đúng cái mục đích của nó thì dao lại không hề có cái tính chất nguy hiểm.
Tuy nhiên, cái dao khi mà trở thành công cụ phương tiện của các đối tượng phạm tội thì.
Nó sẽ có cái mức độ gây nguy hiểm đến tính mạng của con người.
Cái mức độ nhất định nào đó, tùy thuộc vào cái mục đích cũng như là cái khả năng thực hiện hành vi của các đối tượng phạm tội.
Trước tình hình tội phạm sử dụng vũ khí thô sơ, vũ khí tương tự vũ khí thô sơ.
Dao và phương tiện tương tự dao gây án đang diễn biến rất phức tạp.
Tại phiên họp 28 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đại diện Bộ Công an đã đưa ra đề xuất.
Về việc bổ sung luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm hai nghìn hai mươi.
Trong đó có đề xuất đưa dao có tính sát thương cao vào danh mục vũ khí thô sơ.
Đề xuất trên hiện đang nhận được sự quan tâm của đa số người dân.
Dao nhọn thì là một vũ khí nguy hiểm. Tuy nhiên thì là dao nhọn được sử dụng hàng ngày trong cuộc sống của chúng ta.
Cho nên là những loại dao nào là vũ khí nguy hiểm thì cần phải được xem xét kỹ lưỡng trước khi thông qua.
Và đưa vào áp dụng vào thực tế.
Cần phải xem xét lại một cách kỹ càng hơn, bởi vì mỗi gia đình hiện nay thì cũng sử dụng các loại dao như là.
Dao thái, dao bài như là dao gọt hoa quả.
Thì việc này thì cũng cần phải xem xét kỹ lại bởi Bộ Công an. Vừa rồi thì anh cũng.
Bày tỏ quan điểm đồng tình với đề xuất của Bộ Công an, tuy nhiên, luật sư Đặng Văn Cường.
Trưởng văn phòng luật sư chính pháp cho rằng cần làm rõ khái niệm về dao có tính sát thương cao.
Trong quy định của Luật Quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Để hạn chế tối đa sự tác động đến các mặt sinh hoạt, sản xuất khác của đời sống xã hội.
Với cá nhân tôi thì tôi đồng tình cái quan điểm là đưa những cái loại dao có tính chất sát thương cao.
Có tính chất là nguy hiểm vào vũ khí để mở rộng các cái loại vũ khí thô sơ.
Tuy nhiên là phải đặt khái niệm cho nó để người ta dễ hiểu.
Thứ hai nữa là phải tính đến câu chuyện là những loại dao đó.
Là loại dao mà không thông dụng phổ biến trong đời sống xã hội.
Và cái loại dao đó là cái loại dao mà không phải là công cụ lao động sản xuất.
Không phải là cái dụng cụ sinh hoạt là đang chiếm ưu thế trong xã hội.
Bên cạnh cái việc quy định nó là vũ khí thô sơ thì sẽ liên quan đến công tác quản lý.
Thì chắc chắn là khi đưa vào vũ trụ sơ rồi thì sẽ quy định về công tác quản lý nó.
Như các loại vũ khí thô sơ khác.
Và khi đó thì việc sử dụng được trang bị, được cấp phép, được quản lý.
Thì phải theo quy định của luật quản lý vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Trên thực tế, việc sửa đổi bổ sung quy định về khái niệm vũ khí, công cụ hỗ trợ là cần thiết.
Và nội dung dao có tính sát thương cao đưa vào danh mục vũ khí thô sơ.
Đã được Bộ Công an nghiên cứu, khảo sát và đánh giá kỹ lưỡng trong vòng 5 năm qua.
Đối với luật vũ khí sửa đổi.
Thì báo cáo với các đồng chí là chúng tôi đã, đây không phải là năm nay chúng tôi mới nghiên cứu.
Mà trong 5 năm vừa qua thực hiện thì hàng năm chúng tôi đều có những cái tổng hợp.
Và kiến nghị về những cái sơ hở bất cập trong cái quá trình là áp dụng luật.
Việc mà dùng vũ khí là dao để gây án đến cái 58% vụ việc.
Và 54% đối tượng trong tổng số vụ việc của đối tượng.
Như vậy là chúng ta đã thấy cái tính chất phức tạp hàng ngày.
Cái thứ ba nữa là.
Quá trình thực hiện thì tôi và các đã cử anh em đi nghiên cứu và đọc tài liệu của một số nước.
Mà người ta đã có những cái đề cập đến cái việc hung khí dao để làm cái phạm tội.
Và thực tế chúng ta cũng đã chứng kiến.
Thì báo cáo với các đồng chí là chúng tôi xin nghiêm túc để tiếp thu đầy đủ ý kiến của các đồng chí.
Và sẽ phối hợp cùng với các cơ quan giải trình cụ thể căn cơ để các đồng chí thấy nếu chúng ta chậm triển khai.
Để đề xuất sửa đổi ngày nào thì tội phạm còn tiếp tục xảy ra theo cái nhóm mà chúng tôi đề xuất ngày đó.
Trong khi Bộ Công an tiếp tục đánh giá, bổ sung các ý kiến đóng góp xây dựng luật quản lý sử dụng vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi, sao cho có hiệu quả và phù hợp với thực tiễn.
Thì công tác tuyên truyền, vận động mang tính phòng ngừa từ sớm, từ xa.
Vẫn tiếp tục được lực lượng công an các địa phương trên cả nước chủ động triển khai.
Đơn cử như tại địa bàn.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, nơi có làng nghề Đa Sĩ.
Một trong những làng nghề nổi tiếng với nghề rèn, chuyên sản xuất dao, kéo.
Xác định địa bàn rất có thể là nơi các đối tượng xấu lợi dụng để thuê hoặc thực hiện hành vi chế tạo vũ khí thô sơ.
Lực lượng công an đã chủ động vận động người dân ký cam kết chấp hành nghiêm pháp luật.
Không chế tạo hung khí, không tiếp tay cho các đối tượng có hành vi sử dụng hung khí để phạm tội.
Từ đó nhận về nhiều chuyển biến tích cực.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này ngày mai.